Tin về tình huống và vị trí của bạn đến số điện thoại của lực lượng cứu hộ mà không cần phải nói một lời nào. Với tính năng này, người dùng có thể nhanh chóng nhấn vào một trong ba tùy chọn khi gọi điện đến số cứu hộ để thông báo về tình huống xảy ra, bao gồm hỏa hoạn, gọi cấp cứu hoặc gọi cảnh sát.
Sau khi nhấn nút, một giọng nói tự động tích hợp trong tính năng sẽ nói chuyện với số điện thoại khẩn cấp để thông báo về vị trí hiện tại của người dùng, xác định thông qua GPS trên smartphone.
Tính năng mới này không chỉ hữu dụng trong trường hợp khẩn cấp, khi người dùng không có đủ thời gian để tự thực hiện cuộc gọi, mà còn rất hữu dụng với những người bị câm.
Hoặc rơi vào tình huống gặp khó khăn khi nói chuyện, chẳng hạn khi có kẻ xấu đột nhập vào nhà và họ đang phải tìm cách để lẩn trốn.
Google cho biết tính năng mới này sẽ có mặt đầu tiên với những người sử dụng smartphone Pixel tại Mỹ trong thời gian tới.
Sau đó sẽ ghi nhận những phản hồi của người dùng cũng như từ lực lượng cứu hộ để đánh giá tính hiệu quả trước khi áp dụng tính năng mới này cho người dùng tại những quốc gia khác cũng như trên các hãng smartphone khác.
Thưa quý vị, trong các ngôi nhà hiện đại ngày nay, số lượng trang thiết bị điện, điện tử đang không ngừng gia tăng.
Tuy nhiên, do khác nhau về kiến trúc, việc điều khiển các thiết bị đôi khi còn tồn tại nhiều bất cập.
Thêm vào đó, việc điều khiển các thiết bị này một cách thủ công với khoảng cách từ xa là không dễ dàng.
Vì vậy, sự ra đời của nhà thông minh Smart Home chính là để giải quyết những vấn đề đó.
Giúp con người tận dụng tối đa thời gian, sử dụng hiệu quả những đồ vật trong ngôi nhà của mình.
Những năm gần đây thì thế giới đang bước vào kỷ nguyên kết nối mọi vật qua Internet hay còn gọi là kỷ nguyên IoT.
Trong đó, nhà thông minh đã trở thành một xu hướng công nghệ tất yếu trên thế giới, là tiêu chuẩn của nhà ở hiện đại.
Không nằm ngoài xu thế đó, tại Việt Nam, ngày càng nhiều những ngôi nhà thông minh đã xuất hiện trong thực tế.
Mời quý vị và các bạn cùng đến với phóng sự sau của Truyền hình Nhân dân để cùng tìm hiểu rõ hơn về vấn đề này.
Nhà thông minh có thể hiểu hơn là ngôi nhà mà các thiết bị gia dụng.
Trong đó như hệ thống chiếu sáng, sưởi ấm, máy lạnh, TV, camera an ninh có khả năng tự động hóa và giao tiếp với nhau theo một lịch trình hay kịch bản định sẵn.
Nguyên lý hoạt động của các hệ thống điều khiển tự động nói chung, hệ thống nhà thông minh nói riêng, tập trung chủ yếu vào việc giải quyết tương tác giữa hệ thống với môi trường.
Thông qua các cảm biến, các tín hiệu được thu nhận, các tín hiệu này sẽ được lưu trữ, xử lý và tùy theo yêu cầu của từng điều kiện đặt ra mà điều khiển các thiết bị theo mục đích cụ thể.
Nhiều công nghệ đã được áp dụng khi xây nhà thông minh, tuy nhiên sự phức tạp nằm ở chỗ.
Các hệ thống điều khiển phải cân bằng giữa sự phức tạp của hệ thống và tính tiện dụng cho người dùng, đặc biệt là có thể được điều khiển ở bất cứ đâu, từ trong chính ngôi nhà đó hay bất kỳ nơi nào trên thế giới thông qua điện thoại hoặc Internet.
Hiện với những xu thế của cách mạng công nghiệp 4.0, công nghệ Internet of Things IoT đang trở nên phổ biến, hàng tỷ thiết bị được kết nối chung với nhau bằng Internet.
với iot mỗi đồ vật thiết bị được kết nối với nhau bằng internet
Thiết bị, con người được cung cấp một định danh riêng của mình và tất cả có khả năng truyền tải, trao đổi thông tin, dữ liệu qua một mạng duy nhất mà không cần đến sự tương tác trực tiếp giữa người với người hay người với máy tính.
Bên cạnh đó, IoT có thể triển khai một mạng lưới các thực thể thông minh có khả năng tự tổ chức và hoạt động tùy theo tình huống, môi trường, đồng thời chúng cũng có thể liên lạc với nhau để trao đổi thông tin dữ liệu.
Với khả năng định danh cao, số lượng các thực thể trong hệ thống được định danh chính xác duy nhất.
Bảo đảm tốt khả năng quản lý, điều khiển của hệ thống.
Có thể nói, nhà thông minh sẽ ngày càng phổ biến, trở thành một xu thế của cuộc sống hiện đại. Hệ thống Smart Home ấy, nó là một cái hệ thống mà nó kết nối toàn bộ hệ thống thiết bị trong nhà, như các hệ thống về ánh sáng, điều khiển ánh sáng thông minh, điều khiển rèm cửa thông minh, hệ thống quản lý điều hòa thông gió, hệ thống an ninh giám sát. Đấy thì.
Với việc là điều khiển hệ thống thiết bị như vậy thì nó giúp cho các cái gia đình là có thể quản lý được cái việc là tiêu thụ năng lượng, cái việc sử dụng các thiết bị điện trong nhà một cách tối ưu nhất.
Là một người khá bận rộn với công việc ở cơ quan nên những phút giây ở nhà thư giãn luôn được chị Hà chú trọng.
Khi lắp đặt hệ thống nhà thông minh, mọi thiết bị điện trong nhà như đèn chiếu sáng, quạt TV đều được kết nối điều chỉnh qua điện thoại, rất thuận tiện.
Giúp chị Hà giảm bớt được những công việc vặt ở nhà để dành nhiều thời gian hơn cho việc nghỉ ngơi và chăm sóc gia đình.
Khi sử dụng các thiết bị thông minh thì tôi thấy nó.
Rất là tiện lợi.
Thứ nhất là khi mà muốn tắt điện ở tầng 3 thì tôi có thể ở dưới tầng 1, tôi có thể tắt được tất cả các hệ thống điện trong gia đình.
Với lại hệ thống rèm cửa thì đứng một chỗ tôi có thể là mở được, đóng và mở tất cả các rèm cửa của ngôi nhà mình.
Tôi thấy là cái hệ thống thiết bị thông minh này là rất tiện lợi và thật sự là hữu dụng cho gia đình.
Hiện nay nhà thông minh không chỉ được ứng dụng tại các ngôi nhà.
Có thiết kế sang trọng, cao cấp mà ngay tại những căn hộ nhỏ hay nhà trung cư cũng có thể lắp đặt hệ thống nhà thông minh.
Điều này không chỉ làm tăng tính tiện nghi cho ngôi nhà, tiết kiệm thời gian cho người sử dụng.
Mà tính năng của nhà thông minh còn là tai mắt để cảnh báo an toàn an ninh cho ngôi nhà.
Mình thì có thể quan sát được qua điện thoại, qua mạng 3G, kể cả mình đi xa hay như nào.
Thì mình vẫn có thể tắt bật được các hệ thống điện trong nhà.
Và mình vẫn có thể quan sát được xem là có.
Ai ra vào nhà mình hay như nào.
Và mình có cả hệ thống cảm biến chống va đập.
Nếu mà có ai muốn đập phá cửa hay như nào thì nó sẽ báo về điện thoại cho mình.
Ví dụ mình ra ngoài mình muốn bật tắt nóng lạnh hay là như thế nào thì mình về nhà mình có thể tắm được luôn.
Hoặc là mình quên ra ngoài, mình quên chưa tắt điện thì mình cũng có thể tắt điện được ở trên điện thoại của mình.
Theo hãng nghiên cứu Gartner, tới năm 2000.
Sẽ có tới 30 tỷ thiết bị được kết nối internet, gấp 12 lần năm 2005.
Và năm 2020 cũng là năm mà cuộc cách mạng mang tên Internet of Things, IoT, vạn vật kết nối, bùng nổ mạnh mẽ và toàn diện.
Trong đó, ngôi nhà thông minh sẽ là nơi bạn tiếp xúc và cảm nhận rõ nhất những thay đổi từ cuộc cách mạng này.
Hiện tại Việt Nam đã có rất nhiều đơn vị doanh nghiệp nước ngoài đến từ Mỹ, châu Âu.
Các doanh nghiệp Việt cũng đang dần làm chủ được thị trường công nghệ mới mẻ này.
Bên cạnh đó, thị trường bất động sản trong nước được đánh giá có nhiều khởi sắc.
Nhu cầu đầu tư nội thất, thiết bị thông minh của người dùng cũng tăng lên.
Nhiều chủ dự án còn sẵn sàng đầu tư chọn gói nhà thông minh để dành tặng khách hàng.
Đối với cái thị trường Việt Nam thì là tuy là Việt Nam là một nước đang phát triển.
Tuy nhiên thì cái mức độ cập nhật công nghệ thì lại rất là tốt.
Cộng với việc là cái số lượng các cái ngôi nhà mới đưa vào sử dụng thì nhiều.
Cộng với việc là cái độ tuổi của.
Những người mà sở hữu những ngôi nhà này thì đang được trẻ dần.
Thì đấy là một trong những cái khách hàng rất là tiềm năng trong cái lĩnh vực về nhà thông minh.
Có thể thấy, nhà thông minh là xu hướng phát triển và sẽ ngày càng phổ biến tại Việt Nam trong thời gian tới.
Tuy nhiên, các chuyên gia cũng chỉ ra rằng.
Để thị trường nhà thông minh tại Việt Nam thực sự bùng nổ thì vẫn cần có thời gian.
Và các đơn vị cung cấp giải pháp phải vượt qua được thách thức lớn.
Đó là thói quen và sự không thích lệ thuộc công nghệ của khách hàng.
Những công nghệ được tích hợp.
Trong nhà thông minh dường như trở nên khó khăn đối với những người không thông thạo sử dụng máy tính hay smartphone.
Vì vậy, điều quan trọng đối với việc phát triển nhà thông minh là phải làm sao cân bằng được các hệ thống điều khiển.
Và tính tiện dụng cho người dùng, đặc biệt là có thể được điều khiển ở bất cứ đâu.
Là một trong số những công ty hàng đầu trong lĩnh vực nhà thông minh.
Cung cấp chọn gói các giải pháp phục vụ các công trình dân dụng, thương mại và công nghiệp tại Việt Nam.
Đại diện của công ty này cho biết.
Một trong số những ưu tiên hàng đầu khi phát triển các giải pháp nhà thông minh của mình.
Là giao diện phải thiết kế đơn giản, thân thiện với người dùng.
Một trong những cái ưu tiên của chúng tôi đó là tạo ra những cái giao diện sử dụng rất là trực quan.
Và nó rất là thân thiện với người sử dụng để cho có thể đáp ứng được tất cả cái thành phần cũng như là lứa tuổi.
Trong một ngôi nhà có thể sử dụng một cách rất là đơn giản và dễ dàng.
hiện nay thị trường nhà thông minh đang cung cấp các giải pháp nhà thông minh
và đang khá sôi động với nhiều đơn vị doanh nghiệp tham gia
Tuy nhiên chưa có một chuẩn công nghiệp nào được đặt ra cho nó.
Do vậy, thị trường nhà thông minh còn khá phân mảnh.
Các giải pháp nhà thông minh hiện nay sử dụng giao thức riêng cho từng công ty và không tương thích với nhau.
Tuy nhiên, đại đa số các công ty về nhà thông minh đều có những chiến lược riêng của mình.
Để sao cho các giải pháp nhà thông minh sẽ ngày càng có giá thành hợp lý, tiết kiệm.
Qua đó tiếp cận được đến với đại đa số khách hàng.
Cách thức để tiếp thị, để cho người tiêu dùng được trải nghiệm một cái sản phẩm ngay tại địa bàn của họ.
Có nghĩa là đối với mỗi một đại lý thì chúng tôi cũng phát triển những showroom để giới thiệu sản phẩm.
Và có những cái điểm bán hàng di động hoặc là có những cái điểm trải nghiệm di động.
Để tổ chức những hội thảo, sự kiện, tham gia những buổi giới thiệu sản phẩm.
Trong những lễ mở bán của những công ty về bất động sản để giới thiệu tới đúng người tiêu dùng.
Và qua đó thì người tiêu dùng có thể hiểu một cách rất.
Rõ ràng về những cái lợi ích về nhà thông minh và cũng trải nghiệm thực tế luôn.
Khái niệm nhà thông minh có mặt tại Việt Nam khoảng hơn 10 năm trước.
Nhưng mới thực sự quen thuộc vài năm trở lại đây khi khái niệm cách mạng công nghiệp.
Trở nên phổ biến, kéo theo những cải tiến không ngừng về công nghệ.
Sự ra đời và phát triển của nhà thông minh chính là giúp cải thiện môi trường sống.
Và nâng cao chất lượng cuộc sống của con người.
Hy vọng trong thời gian tới, với những sự đầu tư nghiên cứu.
Cải thiện công nghệ của hàng loạt những doanh nghiệp trong và ngoài nước.
Thì smart home sẽ trở nên phổ biến và trở thành một xu thế tất yếu tại Việt Nam.
Chương trình Chuyển động truyền thông tuần này của chúng tôi xin được tạm dừng tại đây.
Xin chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong chương trình tuần sau.